Bệnh viện Ung Bướu Tp Hcm vừa thực hiện phối hợp phẫu thuật thành công cho bệnh nhân mắc đồng thời hai bệnh ung thư nguy hiểm.
Cụ thể, bệnh nhân nữ 70 tuổi, có tiền căn tăng huyết áp và lao phổi cũ, tình cờ phát hiện một vết loét ở bờ trái lưỡi khoảng 3 tháng không đau.
Bệnh nhân đến khám tại một số bệnh viện và được sinh thiết sang thương lưỡi, với kết quả là carcinom tế bào gai grade 1.
Sau đó đến khám và điều trị tại Bệnh viện Ung bướu tp hcm.
Trên phim PET-CT của bệnh nhân chụp trước nhập viện, ghi nhận tổn thương bờ trái lưỡi ác tính.
Nghi ngờ di căn hạch cổ hai bên, đồng thời ghi nhận một sang thương ở đại tràng trái, tăng hoạt động chuyển hóa.
Các bác sĩ khoa ngoại đầu cổ hàm mặt đã tiến hành thực hiện các xét nghiệm tiền phẫu và đánh giá giai đoạn bệnh ung thư lưỡi.
Đồng thời thực hiện nội soi đại tràng, trực tràng để tránh bỏ sót tổn thương.
Kết quả nội soi lần hai ghi nhận đại tràng trái có một tổn thương dạng polyp, nghi ngờ ác tính và kết quả sinh thiết sau đó là ung thư đại tràng.
Trường hợp bệnh nhân lớn tuổi mắc đồng thời hai bệnh lý ung thư nguy hiểm đặt ra nhiều thách thức cho các bác sĩ điều trị.
Nếu thực hiện từng phẫu thuật riêng lẻ, bệnh nhân sẽ phải trải qua hai lần gây mê.
Thời gian hồi phục và chuyển khoa mất rất nhiều thời gian điều trị.
Sau khi hội chẩn liên chuyên khoa, ban giám đốc bệnh viện quyết định tiến hành cùng lúc hai ekip phẫu thuật xử lý ung thư lưỡi và đại tràng.
Ekip do Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Nguyễn Anh Khôi, trưởng khoa ngoại đầu cổ hàm mặt phụ trách, tiến hành cắt ung thư lưỡi, nạo hạch cổ hai bên.
Cùng lúc đó, ekip do bác sĩ chuyên khoa 2 Đào Đức Minh, khoa ngoại ngực bụng đã tạo hình.
Cắt đại tràng trái nối ngay trong cùng một thời điểm để rút ngắn tối đa thời gian phẫu thuật, gây mê cho bệnh nhân. Vừa phẫu thuật vừa can thiệp hồi sức, sau hơn 5 giờ mổ khá căng thẳng, cả.
Ekip đã thực hiện thành công hai phẫu thuật lớn. Sau hơn một tuần theo dõi chăm sóc hậu phẫu và can thiệp dinh dưỡng tích cực.
Bệnh nhân đã có thể ăn uống qua ống son, đi lại nhẹ nhàng, các vết thương hồi phục tốt.
Khi có kết quả giải phẫu bệnh sau mổ, bệnh nhân sẽ tiếp tục được hội chẩn liên chuyên khoa để lựa chọn phương án điều trị hỗ trợ tối ưu.
Ung thư lưỡi thường phát triển từ tế bào biểu mô vảy trên bề mặt lưỡi.
Tế bào biểu mô vảy có dạng mỏng, dẹt, nằm trên bề mặt của da và lưỡi, ở lớp niêm mạc hệ tiêu hóa, hô hấp, miệng, họng.
Triệu chứng cơ bản của ung thư lưỡi là rất đau và các vết loét đau hàm hoặc họng sau khi nuốt, cảm giác vướng mắc ở họng.
Lưỡi hoặc hàm bị cứng, nhai hoặc nuốt đồ ăn khó, các mảng đỏ hoặc trắng ở niêm mạc miệng, lưỡi, vết loét lưỡi không lành.
Mất cảm giác một khu vực trong miệng, chảy máu lưỡi không có lý do, khối bất thường trên lưỡi không tự biến mất.
Nguyên nhân gây ung thư lưỡi có thể là do hút thuốc lá, lạm dụng rượu, chế độ ăn ít hoa quả, rau xanh nhưng lại nhiều thịt đỏ, thực phẩm chế biến.
Nhiễm virus gây u nhú ở người, tiền sử gia đình có người bị ung thư lưỡi hoặc vùng miệng, đã từng bị ung thư trước đây.
Đặc biệt là ung thư tế bào biểu mô vảy ở vị trí khác.
Ung thư đại tràng thường không được chú ý vì các triệu chứng sớm nghèo nàn và ít gây sự chú ý với người bệnh.
Các triệu chứng có thể là dấu hiệu của ung thư đại tràng, bao gồm thay đổi thói quen đại tiện.
Xen kẽ giữa táo bón và tiêu chảy, máu và chất nhảy trong phân, đau bụng quặn cơn, đầy hơi, bí trung tiện.
Các dấu hiệu của tắc ruột do u lớn là bít tắc lòng đại tràng.
Cảm giác không đi ngoài hết phân, mệt mỏi, giảm cân, thiếu máu không rõ.